Thưa quý vị và các bạn, khoảng thời gian này cả nước đang hướng về miền Trung, nơi mà những cơn bão đi qua đã cướp luôn cả mùa màng, tài sản và thậm chí cả con người.
Những mất mát đó chẳng có gì bù đắp được, nhưng sau những buồn đau, còn một mối nguy cơ tiềm ẩn trước mắt là dịch bệnh có thể xảy ra nếu công tác khắc phục hậu quả môi trường cũng như là chăm sóc sức khỏe nhân dân không được thực hiện tốt.
Tại Nghệ An, một trong những địa phương đã phải hứng chịu thiệt hại từ mưa lũ thời gian vừa qua vẫn đang trong quá trình khắc phục hậu quả.
Trong đó, chính quyền địa phương và ban ngành các cấp đặc biệt chú trọng xử lý hậu quả môi trường cũng như công tác y tế, đảm bảo sinh hoạt và sức khỏe của người dân trong và sau cơn lũ.
Nhiều hình thức để tuyên truyền, nâng cao ý thức phòng bệnh mùa mưa bão cho người dân, phối hợp với các tổ chức đoàn thể như đoàn thanh niên, hội phụ nữ, hội nông dân để tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân.
Đến nay, trên địa bàn xã Xuân Hòa đã không xảy ra bất cứ dịch bệnh nào sau lũ.
Bão lũ vẫn luôn là nỗi ám ảnh thường trực của người dân miền Trung.
Bão tiếp bão, lũ chồng lũ khiến khúc ruột miền Trung vốn đã khó khăn lại càng chồng chất khó khăn.
Để người dân có thể trở về sinh hoạt bình thường sẽ phải mất một thời gian dài khi mà bao nhiêu gom góp và tích trữ đã trôi hết sau một trận lũ.
Có sức khỏe sẽ có tất cả.
Vì vậy, chúng tôi hy vọng rằng những người dân Nghệ An nói riêng và người dân miền Trung nói chung.
Ý thức được tầm quan trọng của việc vệ sinh môi trường sinh sống và thực hiện ăn chín uống sôi cũng như các khuyến cáo của ngành y tế.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh mùa mưa bão.
Chương trình xin được tạm dừng tại đây.